Khi nhắc tới suy dinh dưỡng, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến trẻ em bị gầy còm, thiếu cân.
Nhưng trên thực tế, nhiều trẻ béo mập vẫn có khả năng bị suy dinh dưỡng do thiếu các vi chất quan trọng.
Nguyên nhân của tình trạng này là do một số phụ huynh thoải mái cho trẻ ăn.
Và chỉ đến khi trẻ bị béo phì thì mới đưa trẻ đi khám.
Em bé này mới chỉ 22 tháng tuổi, nhưng số cân nặng của cháu đã gấp đôi so với các bạn cùng trang lứa.
Và theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đáng nói là 18 tháng cháu mới có thể đi được, nhưng gia đình ai cũng nghĩ là cháu mập mạp nên chậm đi.
Gia đình cho biết chỉ đơn giản nghĩ rằng con đang còn nhỏ, ăn được là tốt nên cũng không quá quan tâm đến cân nặng của cháu.
Nhưng vài tháng nay, thấy cân nặng của con tăng vọt, ngủ không ngon giấc nên gia đình quyết định cho con đi khám tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Cháu cứ tăng cân như này nên là cháu ăn nữa, đòi ăn suốt ngày không hãm được.
Ra đây kiểm tra xem.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, suy dinh dưỡng thể béo phì là một dạng rối loạn chuyển hóa khi cơ thể quá thừa cân nặng.
Nhưng lại thiếu các vi chất dinh dưỡng cần thiết cho tốc độ lớn của trẻ như canxi, vitamin D, sắt, kẽm.
Việc trẻ mắc suy dinh dưỡng thể béo phì cũng nguy hiểm không kém so với suy dinh dưỡng thiếu cân.
Vì các trẻ đều thiếu các chất dinh dưỡng cần thiết cho việc phát triển thể chất, thậm chí còn tiềm ẩn rất nhiều loại bệnh.
Những cái rối loạn này thì nó sẽ dẫn.
Đến những cái ảnh hưởng về vấn đề những cái bệnh lý mà lẽ ra là thường là chỉ xuất hiện ở người có tuổi thôi.
Ví dụ như là vấn đề về xơ vữa động mạch, vấn đề về cao huyết áp sớm.
Cả những vấn đề về đái tháo đường rồi những cái.
Thậm chí là những cái nguy cơ về các cái bệnh lý về ung thư.
Nhất là ung thư của những cái tuyến sinh dục ấy.
Ví dụ như là ung thư tiền liệt tuyến ở nam hay là ung thư vú hay tử cung ở nữ.
Năm 2010, con số trẻ suy dinh dưỡng thể béo phì tại nông thôn là 12.
Thành phố là 17.
Cho đến thời điểm hiện tại, số trẻ mắc suy dinh dưỡng béo phì ở các thành phố lớn lên đến gần 30.
Đáng lo ngại là tỷ lệ trẻ bị béo phì gia tăng nhanh chóng.
Trong khi đó chiều cao của người Việt gần như không đổi.
Với tỷ lệ như thế này, không chỉ tiềm ẩn nguy cơ bệnh tật mà chất lượng dân số cũng có thể giảm đi.
Các bậc phụ huynh nên để ý đến những chế độ ăn của con mình sớm.
Nhất là qua cái thể trạng của các cháu.
Thì nếu mà có thấy các hiện tượng như thế thì tốt nhất là đi đến các cái viện trung tâm có uy tín.
Để nghe các bác sĩ tư vấn cho nó cụ thể và chính xác.
Khi mà nó bị béo phì rồi thì cái khả năng mà trở về nó tự nhiên thì rất là khó.
Số năm bị béo phì bao giờ nó cũng tỷ lệ nghịch với cả cái khả năng thành công điều trị béo phì.
Cho nên là ở những cái trẻ mà đã béo phì trong nhiều năm đấy thì thường là người ta thấy là đến 80%
Là những trẻ đấy là sẽ trở thành người trưởng thành béo phì, tức là không.
Sau đấy rất là khó điều trị, bởi vì lúc đấy là người ta đã bị gia tăng cái số lượng các cái tế bào mỡ.
Chứ không phải là chỉ là cái thể tích các cái tế bào mỡ như là khi mà người ta đến lúc trưởng thành mới bị béo phì.
Bên cạnh việc có một chế độ ăn phù hợp, đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Thì việc kết hợp cho trẻ tập thể dục để nâng cao sức khỏe thể chất.
Cũng là việc hết sức cần thiết để trẻ có được sự phát triển toàn diện nhất.